Nhận lời mời của Thủ tướng Chính phủ Nhà nước Kuwait Sheikh Jaber Al-Mubarak Al-Hamad Al-Sabah.
Và Tổng thống nước Cộng hòa Liên bang Myanmar U Win Myint, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân.
Cùng đoàn đại biểu cấp cao chính phủ nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Sẽ thăm chính thức nhà nước Kuwait từ ngày 26 đến ngày 27 tháng 10.
Và nước Cộng hòa Liên bang Myanmar từ ngày 28 đến ngày 29 tháng 10 tới đây.
Thông tin về chuyến thăm của Thủ tướng cùng phu nhân và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Chúng tôi sẽ thông tin đến quý vị và các bạn trong các bản tin tiếp theo của truyền hình nhân dân.